Thông từ trung ương đến địa phương tăng cường thời lượng tuyên truyền về công tác phòng chống dịch của lực lượng công an nhân dân. Đặc biệt, mỗi phóng viên, biên tập viên trong quá trình tác nghiệp cần nâng cao ý thức phòng hộ để bảo đảm hoàn thành tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền. Thưa quý vị và các bạn, sau khi hàng loạt những ca nhiễm Covid-19 được công bố.
Nhiều thông tin khác nhau về bệnh nhân đã được mạng xã hội lan truyền với tốc độ chóng mặt.
Hàng trăm những dòng trạng thái, trong đó có nhiều thông tin về lịch trình hoạt động của các bệnh nhân.
Được các anh hùng bàn phím đua nhau bình luận và chia sẻ.
Thế nhưng trong vô vàn những dòng trạng thái đó thì rất nhiều thông tin không đúng sự thật.
Không có căn cứ, gây nên rất nhiều hiệu ứng tiêu cực cho xã hội và cộng đồng.
Thì cái thông tin mà khi mà bạn bè tôi đọc được như vậy mà xong rồi họ đã đi lan truyền.
Và họ nói chuyện với nhau thôi chẳng hạn.
Thì cái điều đấy thì vô tình đã là làm gây hoang mang cho tất cả mọi người rồi.
Họ đồn đến hàng trăm tin, họ phân tích rồi tình tiết ly kỳ như là chuyện nhà mình.
Tôi thì có xem qua, tiếp nhận và cũng chỉ để đấy thôi.
Tại vì là theo tôi những cái tin nào mà có văn bản của nhà nước.
Hoặc là của Thủ tướng Chính phủ thì mình hẵng nên tin.
Còn đâu thì anh hùng bàn phím mà.
Nạn tin tặc bây giờ còn.
Nhiều, còn đáng sợ hơn rất là nhiều.
Hiện nay tại nước ta, con số nhiễm COVID-19 mới chỉ dừng lại ở con số hàng chục.
Trong đó có 17 người đã được chữa khỏi và chưa có ai tử vong vì căn bệnh này.
Nhưng số người vi phạm, số người bị xử phạt về hành vi đưa thông tin sai sự thật.
Còn nhiều hơn số ca nhiễm bệnh.
Đây là những hành vi sẽ bị xử phạt hành chính từ 20 đến 30 triệu đồng.
Và đối với cá nhân thì là đấy thường là mười mấy triệu, bằng 1/2.
Và quan trọng hơn là bạn sẽ làm chính giảm lòng tin.
Của những người xung quanh.
Đang thụ hưởng thông tin do bạn đưa đến.
Môi trường mạng là không gian ảo.
Nhưng phát ngôn trên không gian mạng không hề ảo.
Bởi đằng sau đó là những người thật.
Dịch bệnh có thể rất đáng lo ngại.
Nhưng dịch bệnh tin giả trên mạng xã hội còn nguy hiểm hơn.
Vì nó thúc đẩy hành vi thật trong xã hội.
Vì cộng đồng, vì sự cố gắng của những anh hùng ở đầu chiến tuyến.
Hãy chia sẻ thông tin có trách nhiệm.
Trong bối cảnh ngày càng phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Sự hoành hành của tin đồn, tin không chính xác.
Hoặc cũng có thể là sự sợ hãi thái quá của một số người.
Vô hình chung đã làm cho công tác phòng chống dịch bệnh trở nên khó khăn hơn.
Thậm chí một vài thời điểm, nỗi sợ virus tin giả.
Có lẽ còn lớn hơn nhiều so với dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, trước những biện pháp phòng chống dịch bệnh quyết liệt của chính phủ.
Các bộ ban ngành cũng đã áp dụng trong thời gian vừa qua.
Người dân đang hoàn toàn tin tưởng vào thắng lợi của công tác phòng chống dịch bệnh.
Và cảnh giác trước những tin đồn thất thiệt.
Thông tin này được lan truyền trên mạng xã hội.
Thời gian qua khiến không ít người hoang mang.
Tuy nhiên cũng không ít người cảnh giác kiểm chứng lại tin đồn này.
ngồi nghỉ ngơi ông giật đang tranh thủ cái ứng dụng hà nội smart city
của ubnd tp hà nội trên điện thoại của mình

ngoài cập nhật thông tin vị trí

Của tất cả những người nhiễm covid 19.
Cũng như những người thuộc diện từ F1 đến F5.
Sẽ đều được định vị trên bản đồ.
Theo ông Giật, việc theo dõi thông tin dịch bệnh.
Từ các kênh chính thống cũng là cách để góp phần không để dịch lây lan.
Nói chung là khi tôi nghe trên mạng và tin đồn về Hà Nội phong tỏa.
Về dịch cúm Covid 19 này.
Nhưng theo tôi để ý theo dõi trên đài thì tiếng nói Việt Nam.
Hoặc vô tuyến truyền hình.
Hoặc là các báo chính thống thì không có.
Cho nên là tôi không tin tưởng, không tin vào những lời đồn đại.
Gây hoang mang cho quần chúng.
Tính đến ngày 15 tháng 3.
Công an các đơn vị địa phương trong cả nước.
Đã xác minh làm việc với hơn 650 trường hợp.
Đưa tin sai sự thật.
Xử phạt vi phạm hành chính gần 150 người.
Việc cơ quan chức năng xử lý nghiêm các trường hợp đăng tải.
Và chia sẻ thông tin giả về dịch bệnh.
khiến cư dịch bệnh đều bị phá hủy
các dân bạn đồng tình
Những kẻ này thì công an cần bắt và khởi tố.
Công khai danh tính trên cổng thông tin đại chúng.
Để ngoài pháp luật xử tội.
Họ đáng bị dư luận lên án.
Cần phải xử lý nghiêm khắc hành vi.
Tung tin sai sự thật này.
Nó làm xói mòn lòng tin xã hội.
Cứ như thế này, đến lúc chẳng ai tin ai.
Quá nguy hiểm.
Các tin giả thật đáng sợ.
Bị nhiễm bệnh không sợ bằng bị khủng bố.
Tinh thần trên mạng xã hội.
Không hiểu tại sao có thể bịa ra.
Những thông tin như vậy. Những thông tin bị thổi phồng.
Những lời đồn đại vô căn cứ.
Về phương thức lây nhiễm.
Về số ca dương tính đã gieo rắc.
Nỗi sợ hãi lên không ít người dân.
Trong thời đại thông tin đang phát triển.
Người dân và các ban ngành.
Không chỉ chiến đấu với dịch bệnh.
Mà còn phải chống đỡ, ngăn chặn.
Với những tin đồn vô căn cứ.

Mất thời gian vào cái việc đi giải thích một cái điều hoàn toàn không có. Đó, không hoàn toàn không có. Rồi còn những cái vấn đề khác.
có thể tác động trực tiếp
Đến nơi vân vân. Toàn là tin giả cả và nó gây cái sự hoảng loạn không cần thiết cũng như là mất thời gian cho cái việc đi giải thích và cũng như là ảnh hưởng rất.
Đến những người trực tiếp tham gia làm công tác phòng chống dịch. Một thông tin sai lệch, một lời đồn về dịch bệnh được tung ra.
Có thể tác động trực tiếp đến nỗ lực phòng chống dịch bệnh.
Của chính phủ và người dân.
Việc tỉnh táo trong lúc đọc và tiếp nhận thông tin.
Là hành động thiết thực mà ai cũng có thể làm.
Để chung tay ngăn chặn đại dịch nguy hiểm này.
Và thông tin từ cơ quan báo chí.
Cổng thông tin điện tử chính thống.
Chính là lựa chọn đúng đắn.
Của khán giả, bạn đọc.